Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, tính đến 6 giờ sáng ngày 19 tháng 10.
Trên địa bàn Hà Nội đã có 1.872 người về từ các tỉnh phía Nam.
Các trường hợp đi về đã được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó phát hiện 22 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng khuyến cáo người dân về từ các tỉnh thành có dịch.
Cần tuân thủ nghiêm các việc theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội.
Trong khi đó, tại tỉnh Phú Thọ, tính đến sáng ngày 19 tháng 10.
Đã ghi nhận 33 ca dương tính mới tại các địa phương.
Nâng tổng số ca mắc trên địa bàn từ ngày 13 tháng 10 đến nay là 125 người.
Và trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện nay đã phát hiện 3 chùm lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Để sớm hoàn thành tiêm số lượng vaccine được phân bổ và tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ngừa covid mười chín.
Tỉnh Phú Thọ đang triển khai thần tốc chiến dịch tiêm chủng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Mưa lớn những ngày qua đã gây thiệt hại ở nhiều nơi của các tỉnh miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Khiến ít nhất 18 người chết, mất tích và bị thương.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Khiến giao thông bị chia cắt, hàng nghìn ngôi nhà bị ngập, hàng nghìn hecta hoa màu bị thiệt hại.
Tại các tỉnh ven biển, mưa lũ và triều cường đã làm hư hỏng nhiều công trình kè ven biển.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong những ngày qua, do mưa lớn kéo dài gây ngập lụt cục bộ tại một số khu vực trũng thấp ven sông.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, hiện tỉnh Quảng Bình có 33 xã trên 2.232 hộ ngập lụt.
Tỉnh Quảng Trị có 15 xã bị ngập.
Từ 0,5 đến 2 mét. Tỉnh Thừa Thiên Huế có 54 xã ngập lụt.
Trong đó có 6 xã ven sông Bồ, sông Ô Lâu, huyện Quảng Điền có 3 xã, huyện Phong Điền 3 xã.
Ngoài ra, còn ba xã ven sông Yên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cũng chìm trong biển nước.
Mưa lũ đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Nghệ An 2, Thừa Thiên Huế 1, Hòa Bình 1 và 10 người mất tích tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi, 65 căn nhà bị.
Tốc mái và khoảng hơn 2.000 hecta lúa, gần 400 hecta hoa màu, 19 hecta nuôi trồng thủy sản bị ngập úng, hư hại.
Mưa lũ cũng khiến 44 vị trí trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, ách tắc.
Tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, mưa lớn liên tục kéo dài gây sạt lở nghiêm trọng tại xã Đưng Nơ.
Trong khi đó, do mưa lớn diễn ra nhiều ngày, vào rạng sáng 19 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 15C.
Xảy ra sạt lở đất với khối lượng hàng chục nghìn mét khối.
Sự việc khiến cả huyện Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa tạm thời bị chia cắt.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng, quân đội, công an.
Huy động nhân lực, máy móc có mặt tại hiện trường khắc phục sự cố.
Để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ, khẩn trương khắc phục hậu quả và sớm ổn định đời sống, khôi phục sản xuất của nhân dân.
Đồng thời chuẩn bị ứng phó với các đợt mưa lũ phức tạp có thể xảy ra trong thời gian tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Nghệ An đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục triển khai nghiêm túc công điện số 1388 ngày 17 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Và tập trung vào một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thứ nhất, tiếp tục theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo mưa lũ, thông tin kịp thời.
Cho các cấp chính quyền và người dân chủ động phòng tránh.
Giảm thiểu thiệt hại.
Thứ hai, khẩn trương triển khai công tác khắc phục hậu quả mưa lũ để sớm ổn định đời sống, khôi phục sản xuất.
Tập trung vào một số nội dung như xử lý kịp thời các tuyến đường giao thông, công trình đê điều, hồ đập, thủy lợi.
Bị hư hỏng do mưa lũ gây ra.
Hỗ trợ người dân từ nơi sơ tán trở về nhà, vệ sinh môi trường đề phòng dịch bệnh, tiêu thoát nước khu vực trũng thấp, đô thị và khu công nghiệp.
Trong đó lưu ý tiếp tục triển khai công tác đảm bảo an toàn giao thông, nhất là kiểm soát chặt chẽ tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Tổ chức thu dọn vệ sinh ngay khi lũ rút và đảm bảo an toàn khi cấp điện trở lại.
Thứ ba, kiểm tra, giả soát lại các phương án để sẵn sàng ứng phó với diễn biến mưa lũ phức tạp có thể xảy ra trong những ngày tới.
Đặc biệt là công tác đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, nhất là các hồ đã đầy nước, các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, công trình đang thi công dở dang.
Và đảm bảo an toàn dân cư tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, chia cắt và lũ quét, sạt lở đất.
Thứ tư, chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với cơ quan thông tin truyền thông, đặc biệt là hệ thống thông tin cơ sở, tăng cường thông tin cảnh báo, hướng dẫn kỹ năng ứng phó mưa lũ, ngập lụt và lũ quét, sạt lở đất để người dân biết và chủ động phòng tránh.
Thứ năm, tăng cường công tác trực ban ở tất cả các cấp để theo dõi, nắm bắt chặt chẽ diễn biến thiên tai thiệt hại để triển khai kịp thời các biện pháp ứng phó, khắc phục hậu quả.
Thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Thị.
Ngọc Ánh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khai Sơn và hai cán bộ liên quan đến việc chi trả tiền hỗ trợ sản xuất sau lụt bão.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp và bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Anh Sơn đã phát hiện ra những dấu hiệu sai phạm trong việc chi trả, hỗ trợ thiệt hại do thiên tai gây ra trên địa bàn xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Sau một thời gian điều tra, sáng ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án với tội danh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh sinh năm 1981, hiện là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khai Sơn, bị khởi tố về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và hai bị can khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh nhận được tin báo về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1967, trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.

Vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra xác định được Tùng đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng đã khai nhận đã giết hại nhận nạn nhân để cướp tiền và tài sản.
Tùng sử dụng một đoạn gỗ vụt thẳng vào vùng gáy làm ông Ba gục xuống.
Sau đó đặt nạn nhân nằm ngửa rồi tiếp tục dùng gậy gỗ xiết mạnh vào vùng cổ họng của nạn nhân.
Đến khi nạn nhân không còn cử động.
Sau đó Tùng đã lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Dùng dao sắc nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Hay chém lìa bàn tay của kẻ thù.
Đây là những hành vi hết sức táo tợn trong các vụ việc cố ý gây thương tích.
Trên địa bàn tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Và chỉ vì chút tức giận hay là suy nghĩ chưa thấu đáo.
Thay vì hòa giải, các đối tượng đã sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn với hành vi ngày càng manh động.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông.
Mà bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận, Nguyễn Minh Tiến, Bùi Lê Tánh.
cùng chú tại huyện Thoại Sơn và Dương Huỳnh Nhật Linh.
Trú tại huyện Châu Thành đã rủ nhau mang theo bốn con dao tự chế.
Tìm nhóm của Nguyễn Quốc Bảo ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để trả thù.
Tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi nhau.
Khi chạy vào nhà của người dân, Thuận đã vung dao tự chế dài khoảng 2 mét.
Chém đứt lìa bàn tay phải của Trịnh Đức Khoa.
Lúc này Tánh còn xông tới đạp vào người Khoa.
Thấy nạn nhân ra nhiều máu, các đối tượng nhanh rời khỏi hiện trường và thủ tiêu tăng vật.
Nguyên nhân mà dẫn đến cái vụ việc gây thương tích như vừa qua đó là nó có nhiều nguyên nhân.
Trong đó là có các nguyên nhân chính.
Thứ nhất là do là sự thiếu quản lý của gia đình.
Thứ hai nữa là do là thanh thiếu niên tiếp xúc với những cái phim ảnh có cái tính chất là bạo lực.
Thứ ba nữa là do là tụ tập rồi ăn nhậu, rồi xảy ra những mâu thuẫn nhỏ.
Không kiềm chế được bản thân.
Dẫn đến thực hiện cái hành vi phạm tội.
Không kiềm chế được cơn tức giận.
Chỉ vì được khuyên bỏ qua chuyện trả thù và đến giải hòa với nhóm thanh niên khác.
Đối tượng Đỗ Thanh Tú, chú huyện Châu Phú.
Đã dùng con dao nhọn đâm liên tiếp ba nhát vào người Lý Bé Đức.
Làm nạn nhân bị thương nặng.
Tú còn đâm bị thương người đi cùng với Đức.
Thời gian có thể quay trở lại, không có làm cái công chuyện ngu xuẩn đó.
Sau khi vào trại giam một ngày rồi mới.
mà thấy cái giá trị của
Trị của cái sự tự do.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy, chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể các cấp để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Cảnh báo các nguyên nhân, điều kiện làm phát sinh tội phạm.
Và hậu quả đối với gia đình và cộng đồng xã hội.
Tại Bình Định vào rạng sáng nay ngày 19 tháng 10.
Đã xảy ra một vụ cháy 8 chiếc tàu cá của ngư dân.
Ước tính thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
vào đêm ngày mười tám tháng mười
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cảng cá Quy Nhơn.
Gây thiệt hại cho 8 tàu cá.
Trong đó, 5 tàu cá bị thiệt hại nghiêm trọng.
Tàu của ngư dân Quy Nhơn.
Một tàu của ngư dân Hoài Nhơn.
Đang neo đậu tại đây.
Ngọn lửa xuất phát từ một tàu cá đang neo đậu tại cảng.
Sau đó bùng phát dữ dội.
Lan sang các tàu cá khác đậu bên cạnh.
Nhận được tin báo cháy của người dân.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy.
Và trên 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến gần 2 giờ sáng ngày 19 tháng 10.
Đám cháy tại cảng cá Quy Nhơn.
Dập tắt hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy để xử lý theo pháp luật.
Đồng thời xác định thiệt hại của vụ hỏa hoạn này.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ.
Xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành.

Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Cũng phạm tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Đỗ Xuân Thắng.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình.
Xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Bình.
Sinh năm 2001.
hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Nai.
Xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.